Ngày 5 tháng 4, huyện Đô Lương đã tổ chức tiêu hủy đàn lợn theo quy trình.
Đây là địa phương thứ tư ở tỉnh Nghệ An công bố có dịch tả lợn châu Phi.
Trước đó tại gia đình anh Nguyễn Văn Hòa ở xóm Long Minh, xã Minh Sơn, huyện Đô Lương.
Có một con lợn nái nặng 175 kg, đã báo cho chính quyền địa phương và cơ quan thú y đến kiểm tra.
Nhận được tin báo, cán bộ thú y huyện Đô Lương đã có mặt và phát hiện con lợn chết có biểu hiện với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo cán bộ thú y xã Minh Sơn, toàn xã hiện có khoảng 1.600 con lợn, chủ yếu là chăn nuôi nhỏ lẻ.
Ngay sau khi có dịch xảy ra, cơ quan thú y đã lập hai chốt kiểm dịch.
Bên cạnh đó, thông báo rộng rãi trên loa phát thanh của xóm xã để người dân được biết và nâng cao tinh thần phòng chống dịch.